Bộ Công Thương cho biết đã tạm đình chỉ công tác 15 ngày đối với ông Hà Quốc Quân.
Với vai trò là giám đốc Trung tâm Tư vấn Đầu tư và Chuyển giao Công nghệ.
Ông Quân hiện là tổng giám đốc công ty cổ phần tư vấn xây dựng cảng biển Việt Nam.
Đơn vị tư vấn dự án nhận chìm 1 triệu mét khối bùn xuống biển Bình Thuận.
Sau khi nhận được thông tin phản ánh từ các phương tiện thông tin đại chúng.
Bộ Công Thương đã thành lập tổ công tác làm việc với Viện Nghiên cứu Chiến lược.
Chính sách công nghiệp để xác minh về việc ông Hà Quốc Quân tham gia điều hành doanh nghiệp.
Trong thời gian đang là viên chức tại Viện Nghiên cứu Chiến lược Chính sách Công nghiệp.
Bộ Công Thương đã chỉ đạo Viện Nghiên cứu Chiến lược Chính sách Công nghiệp yêu cầu ông Hà Quốc Quân.
Có báo cáo làm rõ việc thành lập công ty cổ phần tư vấn xây dựng cảng biển Việt Nam.
Việc đưa tên một số chuyên gia của công ty là các cán bộ đã nghỉ hưu của Bộ Công Thương.
Việc công ty tham gia tư vấn dự án nhận chỉ 1 triệu mét khối bùn xuống biển Bình Thuận.
Và các dự án khác có liên quan.
Ngay trong ngày hôm qua, 21 tháng 7, Viện Nghiên cứu Chiến lược Chính sách Công nghiệp.
Đã ban hành quyết định tạm đình chỉ công tác 15 ngày đối với ông Hà Quốc Quân.
Để tập trung kiểm điểm, làm rõ các vi phạm và xem xét xử lý kỷ luật theo đúng quy định.